Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 25 triệu đồng.
Đối với bà Lê Thị Thu Hường, người tự xưng là mẹ Hường, ngụ tại xã Tân Tiến.
Về hành vi tàng trữ xuất bản phẩm và sản phẩm in không phải là xuất bản phẩm.
Trước đó, qua kiểm tra hành chính, cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ hơn 500 cuốn sách không rõ nguồn gốc.
Tại các am thờ của bà Lê Thị Thu Hường, ngụ ở.
Xã Tân Tiến. Lợi dụng lòng tin của người dân, bà Hường đã xây dựng các am thờ.
Rồi lôi kéo người dân đến làm lễ chữa bệnh tại nhà của mình.
Người phụ nữ này giả thánh nhập vào mình rồi bắt đầu giảng giải đạo lý, tướng số và sau đó là cho uống một loại nước.
Mà bà cho là thuốc thần cho tất cả các loại bệnh.
Thực chất bà Hường không có chuyên môn về y học, không có giấy tờ hợp pháp để hành nghề chữa bệnh.